Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, ngày bảy tháng 5 năm một nghìn.
7 tháng 5 năm 2024, ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 5, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an.
Đã thực hiện chương trình nghệ thuật đặc biệt mang tên Điện Biên Phủ không bao giờ quên.
Tới sự có đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chánh án Tòa án nhân dân tối cao, đồng chí Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chương trình nghệ thuật đặc biệt Điện Biên Phủ không bao giờ quên gồm hai phần.
Phần 1 Chiến thắng tái hiện lại không khí chiến thắng của quân và dân ta.
Phần 2 hồi tưởng, trong phần này thông qua các tác phẩm khí nhạc để truyền đi thông điệp.
Về Điện Biên Phủ, biểu tượng của một đất nước Việt Nam độc lập.
Làm chủ vận mệnh của mình trên con đường hội nhập và phát triển cùng thế giới.
Với ý nghĩa và tầm vóc lịch sử của chiến dịch Điện Biên Phủ lịch sử.
Ekip thực hiện chương trình nghệ thuật đặc biệt này với mong muốn thông qua âm nhạc.
Tái hiện lại hào khí chiến thắng và cả những hy sinh anh dũng của quân và dân.
Trong chiến dịch Điện Biên Phủ lịch sử.
Bằng ngôn ngữ thi ca và hình tượng âm nhạc cùng với diễn xuất của diễn viên.
Chiến thắng Điện Biên Phủ sẽ được tái hiện đầy sống động và nghệ thuật.
Trên sân khấu nhà hát Hồ Gươm về một Điện Biên Phủ không bao giờ quên.
Chương trình sẽ được diễn ra trong 2 ngày, mùng 2 và mùng 3 tháng 5 tại nhà hát Hồ Gươm.